Tại Đà Nẵng, Công an thành phố đã tổ chức lễ công bố quyết định số 224 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Về việc điều động bố trí cán bộ công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Đề án điều động 73 cán bộ công an chính quy về tại 11 xã thuộc huyện Hòa Vang.
Cán bộ được điều động có nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn đóng chân.
Tại buổi lễ, Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng, Thiếu tướng Vũ Xuân Viên đã yêu cầu cán bộ.
Chủ động trong công tác bám sát cơ sở, dựa vào dân, tranh thủ hỗ trợ của các đồng chí công an xã.
Vừa thôi làm nhiệm vụ, tranh thủ sự đồng tình ủng hộ của nhân dân vượt qua khó khăn trước mắt.
Nhanh chóng hòa nhập môi trường công tác mới.